Theo thông tin của đồn biên phòng Quỳnh Thuận, nhận được tín hiệu gọi cứu hộ của tàu cá NA 90314 TS.
Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã cử tàu Cảnh sát biển 9004 đi tìm kiếm cứu nạn.
Sau khi tiếp cận được tàu bị nạn, tàu cảnh sát biển 9004 Hải Phòng đã cử lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Sang kiểm tra tình trạng hỏng hóc tàu cá của ngư dân, hỏi thăm tình trạng sức khỏe và cung cấp thuốc men, động viên các thuyền viên trên tàu.
Sau sự cố, hộp số trên tàu của ngư dân không thể khắc phục được.
Do đó, tàu cảnh sát biển 9004 Hải Phòng đã tiến hành đưa 8 thuyền viên lên tàu cảnh sát biển.
Và kéo tàu cá 90314 của ngư dân Hoàng Đình Thành về Lạch Quen, xã Tiến Thủy.
Đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 28 tháng 3, tàu cảnh sát biển đã tiến hành bàn giao tàu cá và 8 ngư dân cho đồn biên phòng Quỳnh Thuận.
Đồn biên phòng Quỳnh Thuận đã ký biên bản bàn giao lại tàu cho ngư dân, động viên tặng quà giúp ngư dân khắc phục sự cố để tiếp tục vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế.